Malaysia áp thuế chống bán phá giá thép cuộn cán nguội từ Việt Nam cao nhất là 13.
Đây là thông báo kết luận vừa được Bộ Công nghiệp và Thương mại Quốc tế Malaysia đưa ra hôm 9 tháng 5.
Bộ Công nghiệp và Thương mại Quốc tế Malaysia kết luận mức thuế chống bán phá giá rà soát áp dụng.
Đối với các nhà sản xuất xuất khẩu của Việt Nam là từ 2% đến 13.
Mức thuế này có hiệu lực từ mùng 8 tháng 5 năm 2019 đến 23 tháng 5 năm 2021.
Các bên liên quan có thể tiếp cận văn bản báo cáo công khai về kết luận cuối cùng.
Bằng cách gửi văn bản yêu cầu tới MITI.
Trước đó, ngày 8 tháng 11 năm 2018, MITI đã thông báo khởi xướng rà soát hành chính đối với vụ việc.
Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương khuyến nghị hiện tại mọi thắc mắc liên quan đến vụ việc.
Các đơn vị liên hệ tới phòng xử lý phòng vệ thương mại nước ngoài, Cục Phòng vệ thương mại, Bộ Công Thương để được.